Cơ sở thứ hai là chúng tôi đã có một cái thực tiễn 7 năm làm thí điểm, thực tiễn 7 năm làm thí điểm, do đó nên không có đề xuất thí điểm nữa.
Vâng thưa ông, khi thực hiện đề án này thì sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho thành phố phát triển như thế nào?
Và người dân doanh nghiệp sẽ được hưởng lợi từ những tiện ích như thế nào ạ?
Thành phố Hồ Chí Minh là một cái đô thị mà cũng tương đối đi đầu trong xây dựng là đô thị thông minh, chính quyền điện tử.
Chúng tôi đang là triển khai các cái cấu phần của đề án đô thị thông minh để áp dụng phục vụ cho cái nhu cầu phát triển của thành phố.
Các cái trung tâm điều hành, trung tâm dữ liệu, trung tâm dự báo là chúng tôi được ứng dụng công nghệ thông tin.
Thì như vậy là gắn việc tinh gọn tổ chức bộ máy nó sẽ đồng hành với cái việc ứng dụng.
Khoa học công nghệ và đặc biệt ứng dụng công nghệ thông tin để phục vụ cho công tác quản lý một cách nhanh nhất, hiệu quả nhất và có cơ sở khoa học nhất.
Thưa ông, nếu bỏ Hội đồng Nhân dân quận phường thì cơ chế giám sát của người dân sẽ thay đổi như thế nào ạ?
Đây là một vấn đề mà lãnh đạo thành phố quan tâm nhất.
Tinh gọn tổ chức bộ máy thì như vậy thì sẽ giải quyết chính sách cho những người phải tinh giảm như thế nào.
Vấn đề thứ hai là đảm bảo cơ chế quyền làm chủ và quyền giám sát của nhân dân trên địa bàn như thế nào. Ở đô thị mà.
Nơi mà không có tổ chức hội đồng nhân dân thì chúng tôi vẫn còn đại biểu hội đồng nhân dân thành phố trên địa bàn.
Tăng cường tiếp xúc cử tri, tăng cường phối hợp với chính quyền địa phương.
Như vậy chúng tôi sẽ có một cái cơ chế phối hợp.
Và vấn đề thứ hai là các cái đại diện của dân qua Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể thì thời gian vừa qua đã có cơ chế phối hợp rồi.
Thì sẽ tiếp tục phát huy vai trò.
Cái việc là thực hiện các cái hoạt động đối thoại trực tiếp với chính quyền với nhân dân ở cơ sở.
Nhân dân có thể trực tiếp phản ảnh và trực tiếp chất vấn chính quyền.
Điều quan trọng nữa là các tổ chức đảng, cơ quan kiểm tra giám sát của đảng phải phát huy vai trò của mình.
Điểm nhấn mà chúng tôi muốn nhấn mạnh ở đây rằng không có hội đồng nhân dân, không tổ chức hội đồng nhân dân.
Tức là không có hội đồng dân bầu ra vị chủ tịch ủy ban dân phường hay chủ tịch ủy ban dân quận.
Và chủ tịch phường thì được chủ tịch quận bổ nhiệm, chủ tịch quận thì được chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố bổ nhiệm.
Nhưng mà người đứng đầu.
Ở chính quyền địa phương, tức là nơi mà không có hội đồng dân là ông chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Xin được cảm ơn ông Trương Văn Lắm, nguyên Giám đốc Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, quận đoàn quận 1 thành phố Hồ Chí Minh phát triển ứng dụng di động mang tên S4 Life.
Cho phép kêu gọi hiến máu, đồng thời hỗ trợ nhà quản lý theo dõi, thống kê quá trình hiến máu.
Và số lượng dự trữ nhằm hỗ trợ công tác điều trị, cứu người.
Ứng dụng đã được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trao giải nhì.
Cuộc thi dự án tình nguyện năm 2020 và đang được bầu vào top 10 đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp tp Hcm.
S 4 Life được lên ý tưởng từ cuối năm 2019 và xây dựng trong khoảng 3 tháng.
Với sự góp sức của các thành viên câu lạc bộ sáng tạo trẻ quận đoàn quận 1.
F4Life là một cái bản đồ máu, cũng là một ứng dụng di động.
Và trên đó là cho phép kêu gọi cung cấp những thông tin về lịch hiến máu.
Tất cả những cái thông tin về lịch sử hiến máu của người dùng và những cái bản tin liên quan đến sức khỏe.
Về hiến máu vân vân, để từ đó có thể kết nối các cộng đồng hiến máu với nhau.
Và nhằm tăng cái hiệu quả của hoạt động hiến máu tình nguyện của mình lên.
Hơn hết, ứng dụng giúp cho nhà quản lý số hóa, theo dõi thống kê quá trình hiến máu của tình nguyện viên.
Giúp thấy được số dự trữ máu theo thời gian thực, có thể kêu gọi hiến máu theo nhiều đợt.
Mà không cần chờ đến các đợt vận động lớn.
Chương trình của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về qua hộp thư.
Đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào tuần sau.
xin kính chào tạm biệt